Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết.
Trong phiên bế mạc Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 ngày 7 tháng 10.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt Ban Chấp hành Trung ương.
Biểu dương, đánh giá cao và chân thành cảm ơn.
Đóng góp to lớn, nghĩa cử cao đẹp của đồng bào, chiến sĩ trong phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Tổng Bí thư cũng chia sẻ sâu sắc những tổn thất, mất mát về người và của mà nhân dân phải gánh chịu.
thứ trưởng nguyễn trường sơn
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn.
Trưởng bộ phận đặc biệt hỗ trợ chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại tp hcm.
Đề xuất chậm nhất trước ngày 15 tháng 10, các đoàn chi viện sẽ rút quân và trở về địa phương.
Trong mùa dịch, nhiều người đau ốm đã phải gồng mình, nhịn khám bệnh.
Giờ đây, Thành phố Hồ Chí Minh dần trả lại công năng cho các cơ sở y tế.
Người dân không còn phải loay hoay, ôm cơn đau như vậy nữa. Các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã đón hàng trăm nghìn người dân về từ các
Có hơn 43.000 công dân An Giang từ ngoài tỉnh tự phát trở về quê.
Và đều được tiếp nhận với quan điểm dân mình về đến nhà là đón.
Lượng người về quá đông nên công việc tiếp đón khá vất vả.
Nhưng tỉnh vẫn cố gắng lo cho người dân từ chỗ nghỉ ngơi đến ăn uống.
Trong thời gian vừa qua, tỉnh Phú Yên đã đón gần 17.000 người dân về quê.
Trong đó có 131 người nhiễm COVID-19 nhưng đã được tỉnh quản lý tốt, không để lây lan ra cộng đồng.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cho biết, trong bế mạc Hội nghị Trung ương 4, khóa 13 ngày 7 tháng 10.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt Ban Chấp hành Trung ương biểu dương, đánh giá cao.
Và chân thành cảm ơn đóng góp to lớn, nghĩa cử cao đẹp của đồng bào, chiến sĩ trong phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Tổng Bí thư cũng chia sẻ sâu sắc những tổn thất, mất mát về người và của mà nhân dân phải gánh chịu.
Theo Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên.
Nội dung thảo luận về phòng chống dịch COVID-19 đã được các đại biểu dự hội nghị Trung ương 4 đặc biệt quan tâm xuyên suốt.
Trước mắt, Bộ Chính trị chỉ đạo Thủ tướng, Ban chỉ đạo quốc gia và các tỉnh, thành phố tập trung phối hợp.
Khắc phục sớm tình trạng hàng chục nghìn người dân lao động từ tp hcm và Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh về quê.
Bên cạnh đó là việc tổ chức chú đáo, đón người lao động ở địa phương về nơi sản xuất.
Ông Nguyễn Văn Nên chia sẻ.
Ngày lịch sử vừa qua là bài học sương máu trong chống dịch.
Các lực lượng tri viện trên cả nước đã cùng thành phố ứng phó với đại dịch covid mười chín.
Chấp nhận mọi gian khổ, hy sinh để kịp thời chia lửa cùng đồng đội chống dịch.
Sau 4 tháng ròng rã, không thể nói hết bằng lời, sát cánh bên nhau, kiên gan chiến đấu.
Các lực lượng đã từng bước giúp tp hcm kiểm soát được dịch để chuẩn bị cho giai đoạn bình thường mới.
Người đứng đầu Đảng bộ tp hcm lưu ý.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng không được phép.
Chủ quan, thay đổi cách sống phù hợp với tình hình mới, sống trong môi trường có dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận đặc biệt hỗ trợ chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đề xuất chậm nhất trước ngày 15 tháng 10, các đoàn chi viện sẽ rút quân và trở về địa phương.
Trong giai đoạn cao điểm của dịch COVID-19 từ đầu tháng 7 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện lấy mẫu xét nghiệm, tiêm vaccine, trạm y tế lưu động và điều trị tốt hơn.
Nhờ sự hỗ trợ từ lực lượng chi viện của địa phương và trung ương.
Các chuyên gia nhận định, khi hàng nghìn cán bộ, nhân viên y tế chi viện lần lượt rút về.
Có thể tạo khó khăn bước đầu cho y tế thành phố, song hiện tại thành phố Hồ Chí Minh có thể chủ động được.
Tuy nhiên, theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, việc rút lực lượng chi viện khỏi Tp hcm.
Nằm trong sự tính toán kỹ lưỡng để không tạo khoảng trống cho y tế thành phố.
Trong giai đoạn hiện nay, thành phố có thể đủ sức đảm đương việc cách ly, điều trị bệnh nhân COVID-19.

Bên cạnh đó, các trung tâm hồi sức người bệnh COVID-19 do Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội và Bệnh viện Trung ương Huế sẽ được tái cơ cấu.
Khi nhân lực có kế hoạch rút quân dần dần.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có kế hoạch đưa bệnh viện của thành phố tiếp quản các trung tâm này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Dự đoán số ca mắc sẽ tiếp tục giảm trong thời gian tới, tỷ lệ bệnh nhân nặng cũng giảm dần.
Thành phố đã chuẩn bị đầy đủ cơ số giường hồi sức tích cực, nguồn oxy, máy thở.
Phác đồ điều trị cũng dần dần hoàn thiện.
Đặc biệt là người lớn tuổi và có nguy cơ cao tại thành phố đã được tiêm chủng vaccine đầy đủ.
Vaccine là yếu tố quan trọng giúp tình hình dịch ở thành phố diễn biến khả quan hơn.
Theo giáo sư Nguyễn Quang Tuấn, Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội cho biết.
Thời gian qua, song song việc hỗ trợ thành phố trong công tác điều trị.
Các chuyên gia của bệnh viện cũng tích cực khai giảng các lớp đào tạo liên tục.
Cho y bác sĩ của các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, sau đợt dịch này, trình độ chuyên môn của đội ngũ y tế Tp hcm.
Cũng được cải thiện hơn rất nhiều qua kinh nghiệm thực tiễn cũng như qua công tác đào tạo.
Điều này giúp chúng ta có tâm thế khi điều trị các bệnh nhân thông thường một cách tự tin nhất.
Trong mùa dịch, nhiều người đau ốm đã phải gồng mình nhịn khám bệnh.
Giờ đây, thành phố Hồ Chí Minh dần trả lại công năng.
Cho các cơ sở y tế, người dân không còn phải loay hoay, ôm cơn đau như vậy.
Bệnh viện quận 7 là một trong những cơ sở y tế đầu tiên.
Tại tp hcm được trả lại công năng khám chữa bệnh thông thường.
Nhờ địa phương đã được công nhận kiểm soát dịch.
Những ngày đầu có khoảng 200 lượt bệnh nhân đến khám.
Sau một tuần, lượng bệnh ngoại trú tăng từ 500 đến 600 lượt một ngày.
Bên cạnh đó, bệnh viện hiện không yêu cầu xét nghiệm nhanh với một số trường hợp như.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine và mũi hai đã đủ.
Bốn ngày. Bệnh nhân f khỏi bệnh.
Và bệnh nhân có kết quả xét nghiệm ở các cơ sở khác trong vòng 72 giờ.
Nhờ vậy, người dân giảm bớt được áp lực chi phí khi đi thăm khám.
Tại Bệnh viện Gia Liễu tp hcm.
Ngày đầu nới lỏng giãn cách, bệnh ngoại trú tăng lên 1.200 lượt.
So với khi giãn cách là 200 lượt một ngày, thế nhưng sau đó giảm dần.
Đến nay còn khoảng trên 700 lượt khám một ngày.
Nguyên nhân được cho là lượng bệnh nhân chủ yếu đến từ các tỉnh.
Hiện tại, việc đi lại liên tỉnh liên vùng còn hạn chế.
Nên chưa thể phục hồi về công suất ban đầu.
Tương tự, tại bệnh viện Lê Văn Thịnh, sau một tuần thành phố nới lỏng giãn cách.
Mới chỉ phục vụ khoảng 50 công suất, lực lượng nhân viên y tế.
Hiện vẫn phải phục vụ cho hai bệnh viện giã chiến thu dung covid mười chín.
Trong khi đó, tại bệnh viện tuyến trên như Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Một luồng xanh được thiết lập cho người bệnh ngoại trú.
Người có triệu chứng đường hô hấp được sắp xếp vào luồng riêng.
Thực hiện test nhanh để đảm bảo an toàn cho bệnh viện và các bệnh nhân.
Đây cũng là yêu cầu bắt buộc của các cơ sở y tế.
Khi nguy cơ lây nhiễm covid mười chín luôn tồn tại và bệnh viện vẫn là nơi cần bảo vệ tuyệt đối.
Ngay cả với bệnh viện vùng xanh như tại quận 7.
Người dân vẫn ý thức rất cao quy tắc 5K, đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Khai báo y tế trở thành phản xạ của người dân thành phố sau hơn 4 tháng gồng mình chống dịch.
Còn bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh viện hạng đặc biệt của Bộ Y tế tại tp hcm.
Lên kế hoạch thực hiện mô hình 2 trong 1, vừa điều trị bệnh như trước đây.
Vừa điều trị ca nhiễm covid mười chín, công tác sàng lọc vẫn được chú trọng như trong mùa dịch.
Tại khoa cấp cứu, một vùng đệm được bố trí, phân luồng ở phía ngoài.
100% bệnh nhân đến khoa được test nhanh covid mười chín.
Hiện tại, khoa tiếp nhận khoảng 100 ca mỗi ngày, trong đó từ 5 đến 10 trường hợp dương tính với ncov.
Trong quá trình chuyển đổi.
Công năng ban đầu cho các bệnh viện trên địa bàn, việc điều trị covid mười chín vẫn được chú trọng.
Hiện nay, tổng số ca covid mười chín đang điều trị tại bệnh viện tầng 2 và 3 là 19.542 người.
Các cơ sở y tế cũng thành lập khoa tiếp nhận covid mười chín tại chỗ.
Các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã đón hàng trăm nghìn dân từ các tỉnh có công nghiệp phát triển.
Vừa nới lỏng giãn cách xã hội, dòng người nối dài như vô tận.
Tại các chốt cửa ngõ liên tỉnh và địa phận Cà Mau bất kể gió mưa.
Dòng người về Cà Mau với nhiều hoàn cảnh khác nhau.
Số đông là công nhân lao động ở các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh và cả Bình Phước, Long An.
Sau hàng tháng trời gồng mình chịu đựng vì dịch, họ kiệt quệ về nhiều thứ nên chọn giải pháp thoái.
Lui để về với chùm khế ngọt, mong được đùm bọc chở che qua lúc túng quẫn ngặt nghèo.
Sau hơn 2 tháng dịch bệnh bùng phát, nhà máy đóng cửa, vợ chồng chị Như thất nghiệp tại nhà trọ.
Nơi đất khách, tiền ăn cạn dần.
Nên vợ chồng chị Như theo đoàn người xa xứ hồi hương.
Chị Như nói, đường về hơn 300 km nhưng vất vả lắm, qua rất nhiều chốt và bị ùn ứ liên tục nên ngồi xe rất mệt mỏi.
Có lẽ vậy mà khi vừa về đến Cà Mau, chồng tôi đã không còn chút sức lực nào.
Để có đủ chỗ cho bà con, những ngày qua, chính quyền Cà Mau phải trưng dụng thêm khoảng 300 cơ sở trường học các cấp.
để làm nơi cách ly, nâng tổng công suất tiếp nhận cách ly tập trung của tỉnh.
Từ 2.100 lên khoảng 20.000 người.
Nhờ đó mà đến hết ngày 7 tháng 10, Cà Mau đã bố trí an toàn hơn 14.100 người trong tổng số người về Cà Mau.
Số còn lại được áp dụng cách ly tại nhà 28 ngày.
Qua kêu gọi của lãnh đạo tỉnh và các cấp chính quyền, những ngày qua, đoàn thể, các hội nhóm từ thiện, các nhà hảo tâm liên tục hỗ trợ hơn 234.300 suất ăn.
Hơn 100 tấn gạo cùng nhiều vật dụng, nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân về tự phát, không để bất cứ ai màn trời chiếu đất.
Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau lưu ý trong công tác phòng chống dịch sắp tới tại địa phương.
Tuyệt đối không để bà con trong khu cách ly tiếp xúc với người bên ngoài và ngược lại.
Mọi hoạt động hỗ trợ, tiếp tế đều phải qua trung gian thứ ba để khử khuẩn, diệt trùng nhằm bảo đảm an toàn cho cả người dân bên trong và bên ngoài khu cách ly.
Một thai phụ người Mông chuyển dạ.
Sinh con trên quốc lộ 1, may mắn được các y bác sĩ của Trung tâm Y tế huyện Hải Lăng, Quảng Trị kịp thời hỗ trợ, chăm sóc.
Ngày 8 tháng 10, Trung tâm Y tế huyện Hải Lăng, Quảng Trị cho biết, một gia đình 4 người gồm sản phụ người Mông cùng chồng.
Một bé 2 tuổi và một bé sơ sinh đang được chăm sóc tại khu cách ly dành cho bệnh nhân có nguy cơ mắc covid mười chín của đơn vị.
Trước đó vào sáng cùng ngày, Trung tâm Y tế huyện Hải Lăng nhận được tin báo từ lực lượng công an.
Về một trường hợp.
Có thai phụ chuyển dạ ngay trên quốc lộ 1.
Khi trung tâm đưa xe cấp cứu đến nơi thì thai phụ này đã sinh con nên đưa cả nhà sản phụ này về trung tâm chăm sóc.
Được biết, sản phụ là HID, dân tộc Mông, di chuyển từ miền Nam về quê Nghệ An bằng xe máy.
Hoàn cảnh của gia đình sản phụ người Mông khá khó khăn khi không có bảo hiểm y tế, không có tiền ăn uống.
Các nhân viên y tế của trung tâm y tế huyện Hải Lăng đã kêu gọi các nhà hảo tâm ủng hộ cho gia đình.
Từ chiếc tã lót cho bé sơ sinh đến.
Ăn uống và các chi phí liên quan.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Lê Trung Chinh và đoàn công tác đã trực tiếp kiểm tra công tác hỗ trợ người dân.
Về ngang qua thành phố Đà Nẵng tại trạm trung chuyển hầm Hải Vân.
Chính quyền thành phố Đà Nẵng phối hợp các nhóm, tổ chức thiện nguyện cùng hỗ trợ người dân, tiếp sức cho bà con sớm trở về nhà.
Tại trạm trung chuyển hầm Hải Vân, tất cả người dân trên đường về quê đều được thành phố Đà Nẵng hỗ trợ thêm phần quà 100.000 đồng một người.
Gồm có thực phẩm, áo mưa, nước uống, sữa và 1,5 lít xăng.
Kiểm tra công tác chuẩn bị và số lượng nhu yếu phẩm để trao tặng người dân khi về tới khu vực trung chuyển qua hầm Hải Vân.
Ông Lê Trung Trình đề nghị Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng và các đơn vị liên quan chuẩn bị thực phẩm.
Lưu ý đến việc cung cấp một số suất cháo, súp nóng dành cho các em nhỏ, người bị kiệt sức trên đường đi.
Bảo đảm cho bà con đủ sức khỏe để tiếp tục hành trình về nhà.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng cùng chạy xe đưa người dân qua hầm Hải Vân và thăm hỏi, động viên lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ cùng các tình nguyện viên đang túc trực hỗ trợ bà con tại đây.
Bên cạnh đó, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân quận Liên Chiểu sớm triển khai lắp đặt thêm một số nhà tạm để hỗ trợ người dân.
Trong những ngày tới, tại khu vực đèo Hải Vân sẽ tiếp tục mưa to, do đó đơn vị quản lý vận hành hầm Hải Vân.
Sẽ tiếp tục phối hợp phía cơ quan chức năng triển khai các phương án hỗ trợ người dân qua hầm Hải Vân an toàn.
Đến sáng 8 tháng 10, có hơn 43.000 công dân An Giang từ ngoài tỉnh tự phát trở về quê và đều được tiếp nhận với quan điểm.
Dân mình về đến nhà là đón. Lượng người về quá đông nên công việc tiếp đón khá vất vả.
Nhưng tỉnh vẫn cố gắng lo cho người dân từ chỗ nghỉ ngơi đến ăn uống.
Các công dân sau khi vào thành phố Long Xuyên được tập trung trong các trường học.
Tại thành phố để nghỉ ngơi tạm và chờ phân loại tập trung theo từng địa phương. Dường như ai cũng phấn khởi, nhẹ nhõm.
Để công tác tiếp nhận đảm bảo an toàn, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã công bố thành lập ban tổ chức.
Tiếp nhận công dân tỉnh tự phát trở về, yêu cầu các địa phương phải tổ chức thận trọng.
Cho xét nghiệm nhanh để phân loại trường hợp nghi nhiễm đưa đi cách ly kịp thời, không để lây nhiễm chéo.
Đối với các trường hợp có kết quả sàng lọc âm tính, F đã điều trị khỏi, người đã tiêm hai mũi vaccine. Các địa.
Phương nên mạnh dạn cho cách ly tại nhà và giám sát chặt chẽ, huy động thêm cơ sở lưu trú để hỗ trợ trong việc tiếp nhận cách ly.
Sở Y tế cần chuẩn bị đầy đủ và phân bổ kịp thời vật tư y tế để thực hiện phân loại.
Do hiện nay các khu cách ly trong tỉnh gần như quá tải nên Chủ tịch UBND tỉnh.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Nguyễn Thanh Bình yêu cầu.
11 huyện, thị xã, thành phố sau khi tiếp nhận công dân về, khẩn trương sàng lọc, phân loại.
Áp dụng các biện pháp cách ly phù hợp theo đúng hướng dẫn của ngành y tế để giảm bớt áp lực tại các khu cách ly.
Ông Nguyễn Thanh Bình cũng thống nhất với 11 địa phương trong tỉnh đề xuất việc không thu phí với người cách ly tại các khu cách ly tập trung.
Không thu phí xét nghiệm PCR vì phần đông là dân nghèo, có người trong túi chỉ còn vài nghìn đồng.
Bên cạnh đó cần hỗ trợ nhu yếu phẩm không để bà con thiếu đói.
Trong thời gian vừa qua, tỉnh Phú Yên đã đón gần 17.000 người dân về quê.
Trong đó có 131 người nhiễm COVID-19 nhưng đã được tỉnh quản lý tốt, không để lây lan ra cộng đồng.
Để thực hiện đưa người dân về quê an toàn, trong 2 tháng rưỡi qua, một đơn vị vận tải trên địa bàn đã huy động hơn 40 xe khách giường nằm.
Hơn 100 tài xế từ các tỉnh, thành phố, nhân viên các chi nhánh.
Luân phiên nhau để thực hiện vận chuyển, đưa đón tổng cộng 30 đợt.
Chuyến xe với gần 17.000 người dân Phú Yên trở về quê.
Ông Đào Mỹ, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc hỗ trợ.
Phối hợp, tổ chức đưa người dân về quê một cách nhiệt tình và an toàn.
Ông Đào Mỹ cho biết, tỉnh Phú Yên rất trân trọng tình cảm của tập thể cán bộ, nhân viên, tài xế của các doanh nghiệp.
Khi đã đồng hành, chia sẻ, hỗ trợ tích cực, kịp thời để cùng Phú Yên đưa người dân tỉnh này về quê.
Xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.